từ tháng bốn đến tháng tám năm hai nghìn hai mươi các bị cáo đã chiếm đoạt của nhiều bị hại ba tám tỷ đồng
Sẽ gửi tiền và vàng cho các bị hại. Sau đó một đối tượng nữ giả danh là nhân viên hải quan của sân bay gọi điện cho các bị hại yêu cầu gửi tiền phí hải quan vào tài khoản do các đối tượng cung cấp thì mới lấy được tiền và vàng được gửi từ nước ngoài về. Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2020, các bị cáo đã chiếm đoạt của nhiều bị hại 3,8 tỷ đồng. Số tiền chiếm đoạt được, Michael chuyển cho một đối tượng ở nước ngoài không rõ lai lịch.
Theo thỏa thuận, Michael sẽ được chia 5% trên tổng số tiền rút được.
Sau đó chia lại cho các bị cáo khác từ 2 đến.
Mưa lớn kéo dài kể từ chiều cho tới 22 giờ đêm qua.
Khiến cho nhiều địa bàn tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An bị ngập úng cục bộ.
Trong đêm, hàng nghìn người dân phải chạy lũ.
Từ đêm ngày 28 tháng 9, mưa lớn cộng với triều cường dâng cao đã gây ngập úng.
Tại địa bàn các xã Quỳnh Giang, Quỳnh Hồng, Quỳnh Mỹ, thị trấn Cầu Giát của huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nước bắt đầu ngập vào nhà dân, nhiều gia đình đã sơ tán.
Nhiều hộ tổ chức di rời tài sản, vật nuôi trong đêm.
Tại Hà Tĩnh, cầu tràn bắc qua sông Ngàn Sâu thuộc địa bàn xã Hương Liên, huyện Hương Khê.
Bị ngập sâu do mưa lớn khiến hàng chục hộ dân bị cô lập.
Chính quyền địa phương đã lập biển cảnh báo, tạo rào chắn, cấm đi vào cầu tràn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Ngọc Sơn, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Tập Bắc.
Xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Minh Tùng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Vũ Thành Công, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại số 18 ngõ 37 Tây Sơn.
Tổ 8B, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình 1,5 x 1 cm, cách 1,5 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.